các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khi đến vòng xoay Lê Quang Định, quận Gò Vấp thì chiếc xe phát hỏa ở phần đuôi xe.
Mặc dù được người đi đường cảnh báo nhưng chị Yến vẫn tiếp tục chạy.
Đi được khoảng 200 mét thì xe bốc cháy dữ dội.
Chị Yến nhảy thoát thân và nhờ người dân địa phương hỗ trợ.
Nhiều thiết bị chữa cháy được huy động, song chiếc xe gần như đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Nguyên nhân chiếc xe bị cháy đang được tìm hiểu.